49 viên nén, 11 gói tinh thể không màu, hai chai nhựa chứa chất lỏng không màu, một cân tiểu ly. Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Duy khai nhận 73 viên nén và 12 gói tinh thể có khối lượng hơn 55,2372 gram đều là ma túy. Riêng hai chai nhựa chứa 63 ml chất lỏng không màu là ma túy nước biển.
Hiện công an quận Ninh Kiều đã chuyển hồ sơ về phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Cần Thơ tiếp tục tiến hành điều tra xác minh làm rõ.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, ngày 21 tháng 12.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Trương Văn Định.
Tuổi, ngụ tại xã Tân An, huyện Vĩnh Cửu, 12 năm tù.
Về tội giết người do có hành vi đánh trọng thương người hàng xóm.
Với thương tật lên đến 90.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, vào ngày 18 tháng 11 năm 2000.
Định sau khi đi đám giỗ về tới chòi vịt tại ấp Bình Chánh, xã Tân An, huyện Vĩnh Cửu.
Thì phát hiện có một đàn bò đang ăn lúa của nhà mình.
Nên lấy cây sắt ra với ý định để đuổi bò.
Lúc này Định phát hiện anh Phan Tấn Hưng, 36 tuổi, ngụ xã Tân An, huyện Vĩnh Cửu.
Đang ở gần đó chăn bò, nhưng để bò ăn lúa của nhà Định nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Định đã dùng cây sắt đánh ba cái vào người anh Hưng.
Khiến nạn nhân bị thương tích 99.
Sau khi gây án, Định ra đầu thú ngay sau đó.
Mặc dù nạn nhân Hưng thoát chết, nhưng xét thấy việc nạn nhân được cứu sống.
Là do yếu tố khách quan vì được cấp cứu kịp thời, nằm ngoài ý chí chủ quan của bị cáo.
Do đó bị cáo bị truy tố về tội giết người, lãnh án 12 năm tù giam.
Mới đây, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sau khi huy động hệ thống nhà thuốc.
Tham gia công tác phòng chống dịch Covid-19.
Tính đến nay chỉ khoảng hơn 800 nhà thuốc đồng ý tham gia.
Ngoài những nhà thuốc tư nhân thì còn có sự tham gia của hệ thống nhà thuốc Pharmacy.
Hệ thống nhà thuốc Long Châu, hệ thống nhà thuốc An Khang.
Theo thống kê của Sở Y tế, trong 22 quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Thì huyện Cần Giờ chưa có nhà thuốc nào tham gia.
Hoạt động chính của các nhà thuốc trong chiến dịch cánh tay nối dài của ngành y tế.
Là cung ứng đầy đủ và đúng theo quy định các vật dụng và thuốc cần thiết.
Cho công tác chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người mắc covid mười chín.
Truyền thông, tư vấn chăm sóc sức khỏe tại nhà cho người f.
Và làm cầu nối giữa người F với các trạm y tế, trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc covid mười chín tại cộng đồng.
Sáng 21 tháng 12, hơn 500 cán bộ giáo viên tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tham gia hiến máu nhân đạo hưởng ứng chiến dịch lễ hội Xuân Hồng năm 2024.
Từ sáng sớm, hơn 500 cán bộ giáo viên tại các trường học trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Đã tham gia hiến máu nhân đạo tại điểm trường tiểu học.
Phạm Văn Chính, đường Đỗ Xuân Hợp, tp Thủ Đức.
Sắp tới, chương trình sẽ mở rộng ra 34 phường trên địa bàn các đoàn thể của hội.
Trung tâm Hiến máu Nhân đạo tp hcm đã cử 32 nhân viên y tế.
Cùng bốn xe lấy máu lưu động đến hỗ trợ.
Trong tuần vừa qua, thành phố Thủ Đức đã tổ chức được hơn 10 buổi hiến máu.
Tiếp nhận hơn 1.200 đơn vị máu.
Trong năm 2021, dù phải tạm ngưng nhiều lần vì thực hiện giãn cách xã hội.
Nhưng thành phố Thủ Đức vẫn tiến hành được 135 buổi hiến máu, nhận được 15.336 túi máu.
Nằm trong chương trình góp sức cùng hoạt động phòng chống Covid-19.
Của khối y tế tư nhân với Bộ Y tế, sáng 21 tháng 12.
Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiếp nhận hơn 80.000 viên xuyên tâm liên Tân Thâm Phát.
Do công ty Tân Tâm Phát tài trợ cho Bộ Y tế.
Đây là số thuốc đầu tiên được trao tới tay người bệnh tại Vũng Tàu.
Tiếp sau đó sẽ là Bình Định, Cần Thơ, Tây Ninh và Đồng Tháp.
Ông Lương Văn Quang, Phó Giám đốc Sở Y tế Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đây là nhóm sản phẩm hỗ trợ cho bệnh nhân F không triệu chứng điều trị tại nhà.
Và nằm trong phác đồ điều trị bệnh nhân COVID-19 ở giai đoạn nhẹ và vừa.
Đại diện Tâm Tâm Phát cho biết, viên nang xuyên tâm liên Tâm Tâm Phát.
Là dược phẩm thuần Việt, chiết xuất tinh chất từ những cây xuyên tâm liên đủ tuổi.
Đủ phẩm chất và dược tính cao đúng với tiêu chuẩn của Bộ Y tế ban hành.
Đáp ứng được phác đồ điều trị của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, hiện Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai tổ chức.
Việc đến tận nơi hỗ trợ cấp 900 thẻ căn cước công dân có gắn chip.
Cho chức sắc các tôn giáo và nhân viên y tế đang thực hiện công tác chống dịch trên địa bàn.
Trường Dòng Tên, phường Linh Trung, tp Thủ Đức, sáng ngày 21 tháng 12.
Hơn 100 vị linh mục tu sĩ đang tập trung để làm thẻ căn cước công dân.
Đội quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tp Thủ Đức.
Đã cử cán bộ đến tận nơi để cấp căn cước cho họ.
Bằng sự hướng dẫn tận tình và tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Các cán bộ chiến sĩ đang nỗ lực khẩn trương thực hiện các thủ tục làm căn cước công dân có gắn chip.
Việc làm căn cước công dân tại một địa điểm tập trung đã tiết kiệm được thời gian, công sức.
Và nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của người dân.
Nó giảm tiện được bao nhiêu thủ tục cho người dân và như vậy được thấy được.
Cái tinh thần phục vụ của tất cả các người hữu trách để lo cái đời sống của dân.
Để giữ gìn an ninh trật tự thì điều đó là rất tốt.
Hôm nay đối với tôi, tôi thấy là khi mà anh chị em công an đến đây để giúp cho các cha.
Các thầy để làm thẻ căn cước thì bầu khí nó thoải mái.
Rồi cái không gian cũng là dễ chịu và đặc biệt là thấy được cái tình thân.
Và thấy mọi sự tương đối là nhẹ nhàng.
Rồi thời gian vừa rồi cũng là thời gian Covid nó ở đỉnh điểm nữa.
Cho nên không dễ dàng có thể là các nhân viên hay các anh chị em.
Của bên công an, của bên chính quyền đến có thể giúp người dân có được.
Cái cuộc gặp gỡ để làm thẻ căn cước.
Thì đến thời điểm bắt đầu nó giãn rồi, nó từ từ nó an toàn hơn.
Thì anh chị em tới đây để giúp các cha các thầy cũng như những tất cả mọi người.
Trong khu vực này có thể đến làm thẻ căn cước tốt hơn.
Bên cạnh chức sắc các tôn giáo, Công an tp Thủ Đức cũng nhanh chóng triển khai.
Cấp thẻ căn cước công dân có gắn chip cho lực lượng nhân viên y tế.
Đang chống dịch trên địa bàn.
Trong 3 ngày, hơn 900 người, bao gồm nhân viên y tế, chức sắc các tôn giáo.
Đã được hỗ trợ làm thẻ căn cước công dân tận nơi.
Để đảm bảo an toàn chống dịch, lực lượng công an sắp xếp theo lịch hẹn.
Nhằm giãn cách người tụ tập tại một thời điểm.
Trong thời gian vừa qua là do cái tình hình bệnh dịch nó diễn biến phức tạp.
Do đó là cái việc mà người dân đến các cái trạm cấp căn cước công dân nó còn có giới hạn.
Và đặc biệt là trong những ngày qua thì công an thành phố Thủ Đức đã đến.
Các cái giáo xứ như tu trên địa bàn để cấp căn cước công dân cho những tu sĩ ở đây.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng vẫn tiếp tục cấp căn cước công dân cho những y bác sĩ.
Đội ngũ bác sĩ thực hiện công tác tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Bởi vì đây là cái lực lượng mà họ không có thời gian để đi đến các trạm cấp căn cước công dân.
Để thực hiện việc đổi căn cước công dân có gắn chip.
Dù chiến dịch cấp thẻ căn cước công dân gắn chip đã kết thúc trong 10 ngày tới.
Nhưng công an tp Thủ Đức, tp Hcm vẫn tiếp tục duy trì hoạt động này.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất, phục vụ tốt nhất người dân.
Đến làm căn cước công dân gắn chip.
Điện tử theo quy định nhằm đảm bảo mọi người dân đều được cấp thẻ căn cước mới.
Đảm bảo quyền lợi của người dân.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác liên quan đến vụ sập cầu Cái Đôi Vàm.
Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Giao thông tỉnh Cà Mau với vai trò là chủ đầu tư.
Đang làm báo cáo liên quan đến vụ việc này.
Theo đó, vào khoảng 9 giờ sáng ngày 21 tháng 12, một trụ chính cầu vượt sông Cái Đôi Vàm.
Bị lún dần, kéo theo nhịp giữa bị sập, rơi xuống nước gây tắc nghẽn giao thông.
Rất may là vụ sập cầu không gây thiệt hại về người.
Tại hiện trường, trụ giữa bị lún sâu khoảng 4 mét kéo theo sập hai nhịp giữa.
Nhịp giữa rơi xuống nước chắn ngang dòng sông Cái Đôi Vàm.
Ủy ban nhân dân huyện Phú Tân đã giăng dây cảnh báo người dân không qua lại khu vực.
Vừa xảy ra sự cố sập cầu nhằm bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Theo nhận định ban đầu thì có thể là do địa chất yếu hoặc bên dưới có túi bùn.
Cũng không loại trừ lỗi do khâu thiết kế.
Nguyên nhân chính xác đang được các lực lượng chức năng điều tra. Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản thứ 5 yêu cầu lắp camera giám sát theo đúng lộ trình tại.

Xe để ghi lưu trữ hình ảnh trong quá trình tham gia giao thông đối với các phương tiện xe thuộc diện phải lắp camera, xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách có sức chứa từ 9 chỗ trở lên.
Xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa bằng container, xe đầu kéo.
Thời gian thực hiện đảm bảo xong trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Theo nghị quyết số 66 ngày 7 ngày 1 tháng 7 năm 2021 của Chính phủ.
Hiện số lượng phương tiện đã lắp camera chiếm tỷ lệ rất thấp.
So với tổng số phương tiện phải lắp theo nghị định số 10.
Tính đến ngày 14 tháng 12 mới có hơn 42.
Trong tổng số hơn 200.000 phương tiện kinh doanh vận tải.
Đã lắp cặp camera và đạt tỷ lệ gần 21.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có chỉ thị triển khai kế hoạch phục vụ.
Nhu cầu đi lại của nhân dân, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Gắn với phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Tết Dương lịch.
tết nguyên đáng và lễ hội xuân nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Chỉ thị yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam VATM.
Các hãng hàng không Việt Nam, các cảng vụ hàng không.
Thành lập ban chỉ đạo phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán và mùa lễ hội xuân Nhâm Dần.
Đồng thời công bố số điện thoại đường dây nóng và thường trực 24 trên 24 giờ.
Để tiếp nhận xử lý thông tin liên quan đến nhiệm vụ của đơn vị.
Và xây dựng kế hoạch phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Các cảng vụ hàng không tăng cường kiểm tra, giám sát hoạt động.
Của các đơn vị hoạt động tại cảng hàng không.
Bảo đảm an ninh an toàn vệ sinh thực phẩm trên các chuyến bay.
Tại các cảng hàng không, kiểm tra giám sát các chuyến bay chậm chuyến.
Hủy chuyến, nghĩa vụ của các hãng hàng không Việt Nam đối với hành khách.
Trong trường hợp chậm và hủy chuyến, tăng cường kiểm tra giám sát công tác.
Phòng chống covid mười chín của các đơn vị tại cảng hàng không, sân bay.
Và yêu cầu các cán bộ nhân viên của đơn vị thực hiện đầy đủ các biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Thưa quý vị, sau một năm triển khai thực hiện đề án xây dựng phường Triềng Lề.
Thành phố Sơn La, điển hình tiêu biểu về an ninh trật tự và trật tự đô thị.
Năm 2021, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo sát sao của chính quyền thành phố.
Những cách làm cụ thể của lực lượng công an, đặc biệt là sự ủng hộ đồng tình.
Của Đảng bộ, chính quyền nhân dân phường Triềng Lề, đến nay đề án đã cơ bản.
Đạt được mục tiêu yêu cầu đề ra. Trong đó thì tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn được giữ vững, diện mạo đô thị.
Ngày càng đổi mới và văn minh.
Đây là một buổi hướng dẫn nhân dân tại các tổ, bản ở phường Triềng Lề.
Sử dụng Zalo cung cấp thông tin, tố giác tội phạm đến lực lượng cảnh sát khu vực.
Đến nay, mô hình điểm Zalo camera an ninh của phường Triềng Lề.
Đã có gần 1.500 thành viên tham gia.
Tích cực nhiệt huyết là cánh tay nối dài với lực lượng công an cơ sở.
Từ 1.344 mắt camera trích xuất thu thập thông tin camera an ninh.
Lực lượng công an đã phát hiện.
Bắt giữ 4 vụ ma túy, một vụ trộm cắp tài sản. Các hộ gia đình ở trong nhóm cũng rất là thích, là tích cực và tham gia được vào cái nhóm này để kịp thời nắm bắt những các cái thông tin và đặc biệt là cái thời.
Điểm này thì khi cái thực hiện cái kế hoạch tiêm chủng của Ủy ban dân phường ấy, thì là các bác khi mà triển khai cái này thì các cái nhóm liên gia tự quản sẽ lập danh sách và chuyển lên cái nhóm Zalo, và từ đó là mọi thông tin về kế hoạch tiêm chủng ngày bao nhiêu và đợt thứ bao nhiêu thì là các bác sẽ kịp, các hộ gia đình sẽ kịp thời và nắm bắt kịp thời để nắm được cái kế hoạch để đi tiêm. Địa bàn rộng, dân số đông, trình độ dân trí còn ở nhiều thang bậc khác nhau.
Nhưng với việc xây dựng kế hoạch chi tiết, rõ người, rõ việc, rõ thời gian.
Đến mỗi mục tiêu đều gắn với cuộc sống của người dân.
Trên 13 tổ bản với gần 3.400 hộ đã ký giao ước thi đua xây dựng tổ bản.
Đạt tiêu chuẩn an toàn về an ninh trật tự đô thị.
An toàn phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng công an đã rất là nhiệt tình, trách nhiệm đến từng hộ gia đình.
Cho ký cam kết cái việc giữ gìn an ninh trật tự tại địa bàn.
Và cũng đi từng ngõ gõ từng nhà để vận động cán bộ đảng viên và nhân dân.
Thực hiện tốt các cái việc mà khai báo tạm trú tạm vắng.
Rồi là các cái việc mà đảm bảo an ninh trật tự, các cái đường điện, đường ngõ xóm.
Các thứ là đều được lắp đặt đầy đủ.
Và được nhân dân đồng tình ủng hộ rất là cao.
Bên cạnh việc phân công trách nhiệm quản lý các tuyến đường.
Tuyến ngõ đạt tiêu chí văn minh đô thị, các ban ngành đoàn thể.
Trong đó lực lượng công an là nòng cốt, tăng cường công tác quản lý trật tự đô thị.
Không để xảy ra tình trạng lấn chiếm hành lang, vỉa hè, lòng đường để kinh doanh buôn bán.
Sau khi đề án được triển khai thực hiện thì đã tạo được bước đột phá.
Làm thay đổi về nhận thức và ý thức trách nhiệm của cấp ủy chính quyền.
Và cả hệ thống chính trị cũng như là từng người dân trong cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng đô thị văn minh, sáng, xanh, sạch đẹp.
Và được nhân dân các dân tộc trên địa bàn phường là đồng tình ủng hộ.
Tích cực tham gia phòng ngừa các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Trên cơ sở đánh giá tình hình trật tự an ninh trật tự tại địa bàn trên địa bàn 12 xã phường của thành phố Sơn La.
Trên cơ sở đó thì chúng tôi xây dựng đề án với những 6 nhiệm vụ trọng tâm, 57.
năm mươi bảy công việc giải pháp
Cụ thể để tổ chức thực hiện, thành phố trực tiếp làm trưởng ban, công an làm thường trực.
Tháng thì tổ chức hội nghị họp từ tổ bản đến các phòng ban của Ủy ban thành phố và ban chỉ đạo.
Để đánh giá chi tiết nội dung này, cho đến thời điểm hiện tại thì 57 cái nhóm công việc.
Giải pháp cụ thể để thực hiện 6 cái nội dung chuyên đề chính này thì đã cơ bản hoàn thành.
Một diện mạo mới trên mảnh đất Triềng Lề tiếp tục khẳng định chủ trương lớn của Bộ Công an.
Hướng đến xây dựng đơn vị cơ sở ngày càng vững mạnh.
Và từ kinh nghiệm xây dựng phường điểm về an ninh trật tự và trật tự đô thị.
Lực lượng công an thành phố Sơn La tham mưu đề xuất xây dựng các mô hình điểm tiếp theo.
Thưa quý vị, Đại hội đại biểu Phụ nữ Bộ Công an lần thứ 9, nhiệm kỳ 2021-2026 đã thành công tốt đẹp.
Mở ra một giai đoạn phát triển mới của phong trào phụ nữ và hoạt động của các cấp hội phụ nữ Bộ Công an.
Dù ở vị trí công tác nào, các chị em vẫn luôn phấn đấu hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Gắn công tác hội với công tác chuyên môn.
Thời gian qua, các cấp trong Hội Phụ nữ Bộ Công an đã đăng ký thực hiện mới.
Hơn 600 công trình, mô hình phần việc do phụ nữ đảm nhận.
Nhiều mô hình cách làm sáng tạo, hiệu quả trong công tác tuyên truyền, giáo dục hội viên.
Gắn liền với triển khai cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh.
Nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Và từ những mô hình như thế mà chị em đã phát huy được khả năng, khẳng định được vị thế của mình trong đơn vị.
Và mô hình phụ nữ cảnh sát giao thông sẵn sàng chủ động tham gia công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ các sự kiện chính trị quan trọng là một trong số đó.
Đã để lại ấn tượng tốt đẹp về hình ảnh người nữ chiến sĩ công an nhân dân.
Năm 2020, 25 nữ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã được lựa chọn từ các đơn vị.
Với tiêu chí đảm bảo về sức khỏe, hình thức, chiều cao và nghiệp vụ.
để thành lập một đội hình nữ đặc biệt

Đây cũng chính là công trình phần việc mà Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát Giao thông.
Cùng chung tay thực hiện mang ý nghĩa thiết thực.
Đăng ký với Hội Phụ nữ Bộ và Đảng bộ Cục Cảnh sát Giao thông.
Để thực hiện cái phần việc là phụ nữ Cục Cảnh sát Giao thông sẵn sàng chủ động tham gia công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại các sự kiện chính trị quan trọng.
Để đảm bảo cái yêu cầu của công việc lần này.
Thì hội phụ nữ đã thực hiện cái công tác huấn luyện đối với đội hình nữ.
Từ việc điều khiển phương tiện.
Đến các cái tình huống nghiệp vụ diễn ra trong cái quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Các đồng chí đều phải đảm bảo cái yêu cầu cao nhất.
Đó là đảm bảo an toàn tuyệt đối trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Không để xảy ra bất cứ một cái sai sót nào dù rất là nhỏ.
Đại úy Nguyễn Mai Thanh tham gia từ những ngày đầu khi mới xây dựng đội hình.
Nữ chiến sĩ công an này khá bận rộn với công việc gia đình.
Khi ba con còn nhỏ tuổi, chồng công tác trong lực lượng quân đội.
Cũng thường xuyên vắng nhà.
Nhưng đại úy Thanh cũng như các chị em đồng nghiệp luôn quan niệm rằng.
Tham gia cùng đội hình nữ và thực hiện nhiệm vụ tại nhiều sự kiện quan trọng.
Vừa là trách nhiệm, vừa là vinh dự, vừa là cơ hội.
Để tạo dựng hình ảnh đẹp về người phụ nữ trong lực lượng công an nhân dân.
Như là khi mà tham gia cái dẫn đoàn Đại hội Đảng 13 đấy thì.
Ăn ở tập trung nửa tháng cơ.
Thì lúc đấy thì mình cần cái sự hỗ trợ cũng như là giúp đỡ rất nhiều của gia đình.
Của ông bà rồi nhất là ông xã.
Gần như là phải chia ca ra.
Ví dụ như vợ đi công tác thì ông xã cũng phải cần phải có cái sự điều phối.
Cũng phải điều chỉnh nhiều trong công việc.
Thật ra đấy là cái câu chuyện đấy thì không của riêng ai.
Bởi vì là cái vai trò của người phụ nữ thì vừa phải giữ lửa trong gia đình.
Vừa phải, tức là vừa làm nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao.
Thật ra lúc suy nghĩ thì nghĩ là nó khó khăn.
Thật ra đấy cũng là cái vinh dự.
Cũng là cái động lực để chị em nỗ lực hơn, cố gắng hơn, hoàn thiện mình.
Trong thời gian diễn ra sự kiện.
Các chị em trong đội hình thường thức dậy từ 4 giờ sáng.
Để chuẩn bị đến các địa điểm đón dẫn trong thời tiết lạnh giá của mùa đông.
Hay trải qua cả ngày nắng nóng trên những tuyến đường của mùa hè.
Rồi kết thúc rất muộn khi các đoàn dẫn đều đã an toàn.
Nhưng đó không phải là những khó khăn gì với các chị.
Mà phải xa nhà, xa con nhiều ngày mới chính là những điều không dễ gì vượt qua.
Và những lúc như thế.
Ngoài gia đình và người thân.
Các nữ cảnh sát giao thông này còn có một điểm tựa vững chắc.
Đó là các chị em trong hội phụ nữ.
Hầu hết thì các đồng chí đều ở trong cái độ tuổi đang nuôi con nhỏ.
Và đấy là cái khó khăn lớn nhất.
Ban chấp hành hội thì chúng tôi cũng rất là hiểu và chia sẻ.
Và với mỗi một cái đồng chí, mỗi một cái hoàn cảnh thì chúng tôi đều có cái sự nắm bắt.
Và chia sẻ đối với chị em.
Từ cái việc khó khăn trong cái nuôi dạy con cái.
Rồi cái chia sẻ với chị em trong cái việc là những cái khó khăn mà diễn ra trong cái cuộc sống.
Đặc biệt là những thời điểm mà các đồng chí thực hiện các nhiệm vụ của mình.
Trong những cái điều kiện như thế thì ban chấp hành chúng tôi luôn luôn đồng hành cùng chị em.
Chia sẻ, động viên.
Và với những cái hoàn cảnh đặc biệt thì chúng tôi cũng có tham mưu đề xuất với lãnh đạo cục.
Để có cái giải quyết kịp thời, tháo gỡ về cái mặt tinh thần đối với chị em.
Đến nay, đội hình nữ đã làm nhiệm vụ tại nhiều sự kiện quan trọng.
Thể hiện vai trò, trách nhiệm của những nữ chiến sĩ cảnh sát giao thông trong công tác chuyên môn.
Phần việc này đang được tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả trong toàn thể chị em phụ nữ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Kết quả này không chỉ góp phần nâng cao nhận thức, vai trò, trách nhiệm của cán bộ hội viên đối với các sự kiện chính trị trọng đại của đất nước, mà còn góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp về nữ cảnh sát giao thông và tạo một bước dài trong bình đẳng giới ở một công việc trước đây.